Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua nghị quyết quy định khu vực nội thành, thị trấn, khu dân cư không được phép chăn nuôi và vùng nuôi chim yến trên địa bàn thành phố.
Nghị quyết được thông qua sẽ là cơ sở để đưa ngành chăn nuôi của Cần Thơ phát triển bền vững, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Đến năm 2025, thành phố sẽ có vùng nuôi chim yến theo quy hoạch.
Sau thời gian bị ảnh hưởng bởi Covid-19 và thời điểm bước vào hè.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các điểm vui chơi bắt đầu tung ra nhiều chương trình mới lạ và tăng nhiều ưu đãi.
Đặc biệt dành cho học sinh.
Tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, quận 9, bắt đầu từ giữa tháng 7 đến ngày 3 tháng 9.
Sẽ giảm 50% giá vé cho học sinh giỏi xuất sắc, miễn phí vé trẻ em cao dưới 1,4 mét, áp dụng khi đi kèm người lớn.
Tặng voucher trị giá 300.000 đồng khi khách mua từ 10 vé cổng trở lên từ nay đến ngày 31 tháng 12.
Còn tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11, từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 16 tháng 8.
Sẽ miễn phí vé cổng hoặc giảm 50% vé trọn gói cho học sinh giỏi và khách có sinh nhật trong tháng 7 và tháng 8.
Trong khi đó, tại Thảo Cầm Viên quận 1, hè năm nay đơn vị sẽ giảm 20% giá vé cổng cho học sinh.
Nếu có giấy giới thiệu của nhà trường và đi theo đoàn từ 10 học sinh trở lên, mở hồ bơi miễn phí vào cuối tuần.
Tương tự, các điểm vui chơi lân cận tp hcm đều giảm 50% giá vé cho tất cả các học sinh có giấy khen, học sinh đi theo nhóm.
Ngoài ra, các đơn vị trên cũng tung ra nhiều chương trình độc đáo để phục vụ các em học sinh trong dịp hè.
Công bằng các loại hình vận tải. Cùng gặp gỡ chàng trai trẻ với tấm lòng vàng đi bộ xuyên Việt kêu gọi quyên góp tiền cho trẻ em vùng cao. Thưa quý vị và các bạn, gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn là một hành vi rất đáng lên án.
Người bị nạn chưa biết sống chết ra sao, nhưng người gây tai nạn thì tìm mọi cách để trốn tránh trách nhiệm, bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhưng rất may, trong nhiều trường hợp, camera hành trình của các xe xung quanh đã vô tình ghi lại được toàn bộ diễn biến.
Cũng như hành vi vô trách nhiệm của những người gây tai nạn giao thông để làm căn cứ xử lý và là tình tiết tăng khung hình phạt.
Đoạn clip sau đây là một ví dụ điển hình.

Bản thân mình còn là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn thì càng phải có trách nhiệm giúp đỡ người gặp nạn.
Từ những hình ảnh trong đoạn clip vừa rồi, rất mong các cơ quan chức năng sẽ có biện pháp xử lý nghiêm khắc đối với trường hợp này.
Một trong những nội dung đáng chú ý trong thông tư 58 của Bộ Công an.
Quy định quy trình cấp, thu hồi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ từ ngày 1 tháng 8 tới.
Sẽ phải gắn biển vàng số đen thay vì biển trắng như hiện nay.
Quy định này đã nhận được sự ủng hộ của nhiều hiệp hội vận tải trên cả nước.
Và kỳ vọng rằng đây sẽ là biện pháp quản lý tốt hơn, đảm bảo công bằng giữa các loại hình kinh doanh vận tải.
Cả nước hiện có khoảng 1,6 triệu ô tô kinh doanh vận tải phải chuyển sang biển số màu vàng.
Trong đó có cả xe công nghệ, taxi truyền thống, xe khách với mức phí 150.000 đồng một biển.
Theo Hiệp hội Taxi Hà Nội, việc quy định xe kinh doanh dịch vụ có màu biển số riêng.
Sẽ giúp nhà nước thu được thuế, tránh tình trạng bến cóc xe dù, xe kinh doanh vận tải hoạt động chui.
Cùng với đó dễ dàng phân luồng, xử lý vi phạm giao thông đối với những tuyến đường cấm xe kinh doanh dịch vụ vận tải.
Chúng tôi là sẽ cam kết xung phong đi tuyến đầu. Tất cả các loại hình vận tải là đã được đặt một cái tên.
Tức là nhận diện cụ thể, từ đó người tiêu dùng có thể nhận biết được xe nào là xe kinh doanh vận tải.
Khi chất lượng không tốt người ta phản ánh, người ta không cần phản ánh doanh nghiệp.
Ta phản ánh đường dây nóng của Sở Giao thông Vận tải là sẽ được giải quyết thấu đáo.
Còn theo các lái xe, đối với những lái xe coi kinh doanh vận tải là ngành nghề chính.
Thì sẽ nghiêm túc thực hiện để gắn bó với công việc lâu dài.
Nhưng nếu chỉ là công việc làm thêm, kinh doanh bán thời gian thì sẽ gặp những khó khăn nhất định. Ra nó có một vài cái bất tiện nếu trường hợp mà mình không kinh doanh, mình đi gia đình đi chơi hoặc là người thân ấy thì đúng là nó có một chút gì bất tiện.
Chủ trương đổi màu biển được Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam ủng hộ.
Với kỳ vọng quản lý tốt hơn, đảm bảo công bằng giữa các loại hình vận tải.
Tuy nhiên, các chủ phương tiện vẫn băn khoăn về các loại giấy tờ vấn đề liên quan.
Như phù hiệu tuyến vận tải, giấy chứng nhận kiểm định, phí bảo trì đường bộ.
Thẻ thu phí tự động không dừng và đặc biệt là khi các phương tiện kinh doanh mua bằng tiền vay ngân hàng khá phổ biến hiện nay.
Chứng nhận đăng ký xe nó nằm trong cái hồ sơ thế chấp.
Nếu như theo cái quy định tại thông tư 58 mà thay cả biển số.
Rồi là cấp lại cái giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và trong đó rất là cái số xe bị thay đổi đi đấy thì nó sẽ rất ảnh hưởng.
Và cái việc mà rút cái giấy chứng nhận đăng ký xe trong cái hồ sơ thế chấp của ngân hàng ấy.
Thì tôi cho đây là một vấn đề cũng rất là khó khăn.
Cái đó là ngân hàng họ quản lý rất là chặt chẽ.
Sẽ có một lượng lớn phương tiện phải đổi biển.
Cũng có những tác động nhất định đến việc kinh doanh của các doanh nghiệp vận tải.
Theo một số chuyên gia, trong bối cảnh chủ trương của chính phủ thúc đẩy việc cắt giảm các điều kiện thủ tục kinh doanh.
Thì việc áp dụng quy định này cần tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải khi thực hiện chủ trương đổi biển.
Chuyển sang một thông tin về giáo dục.
Thưa quý vị, áp lực sĩ số không phải là câu chuyện mới tại thủ đô Hà Nội, đặc biệt là tại các quận nội thành.
Các lớp sĩ số có học sinh lên đến 75 học sinh một lớp. Chính vì thế, câu chuyện giảm áp lực sĩ số luôn được ngành giáo dục quan tâm.
Tại quận Hà Đông, nhiều trường lớp đã được xây mới nhằm giảm áp lực sĩ số cho năm học tới.
Tuy nhiên thì việc giảm tải ở đây lại gặp khó, nhưng cái khó ở đây không phải là câu chuyện thiếu trường thiếu lớp mà lại xuất phát từ phía phụ huynh.
Trường tiểu học Đoàn Kết, quận Hà Đông, một ngôi trường với bề dày lịch sử 50 năm. Đến nay cơ sở vật chất đã được hoàn thiện hiện đại.
Và đây cũng là lý do.
Mà số lượng học sinh tại đây luôn trong tình trạng quá tải. Thậm chí, phòng họp hội đồng cũng phải trưng dụng làm thành phòng học.
Đối với trường tiểu học Đoàn Kết thì năm học vừa rồi là có sĩ số bình quân 57,3 học sinh trên lớp.
Lý do tại sao cao như vậy? Bởi vì trường Đoàn Kết cũng đang thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Đó là việc mà nhận đỡ một phần học sinh của trường tiểu học Trần Đăng Ninh trong thời gian trường tiểu học Trần Đăng Ninh xây dựng.
Cách ngôi trường tiểu học Đoàn Kết một bước chân.
Là ngôi trường tiểu học Trần Đăng Ninh đang đi vào hoàn thiện với cơ sở vật chất và đội ngũ giáo viên chất lượng.
Đã sẵn sàng đón học sinh, giảm tải sĩ số cho trường tiểu học Đoàn Kết.
Chúng tôi có 30 phòng học năm tới và có 6 phòng bộ môn nữa và đầy đủ các cái phòng chức năng.
Thì mỗi phòng bộ môn, mỗi phòng học thì chúng tôi đã trang thiết bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Như là đủ các số bộ bàn ghế cho các con ngồi học, hai con một bàn.
Và cũng có các cái bảng, chúng tôi lắp cái hệ thống bảng.
Viết mới cũng như là các cái biểu bảng trong lớp và tủ cũng như là.
100% các lớp có tivi và máy chiếu và cái máy soi vật thể, đầy đủ các trang thiết bị.
Tuy nhiên, câu chuyện giảm tải tại trường tiểu học Đoàn Kết đang gặp khó, mà cái chính đến từ phía phụ huynh.
Đây là buổi họp thứ ba giữa nhà trường và phụ huynh thông tin về điều chỉnh tuyến tuyển sinh.
Để giảm quá tải lớp học, hạ sĩ số học sinh trên lớp tại trường tiểu học Đoàn Kết.
Trước nhiều ý kiến ủng hộ việc chuyển trường của con em.
Mình thì cũng có không ít phụ huynh còn băn khoăn.
Theo Phòng Giáo dục quận Hà Đông, năm 2020, 2021.
Quận Hà Đông là một trong những quận có số lượng học sinh đông nhất thành phố với gần 100.000 em.
Tăng khoảng 5 học sinh so với năm trước.
Con số này khiến cho các trường luôn trong tình trạng quá tải.
Hiện nay, quận đã hoàn thiện xây dựng, thành lập mới 5 trường học và nâng cấp, cải tạo nhiều trường lớp học khác.
Hiện nay chúng tôi đang phải lo lắng là các bậc phụ huynh thì.
một số phụ huynh thì không có trường học
Chưa muốn có sự thay đổi.
Nếu như mà để cái sĩ số mà giữ nguyên thì hầu hết là các trường đều là quá tải.
Thế vậy là cái việc rất là cần quan trọng là nhân dân cũng như các bậc phụ huynh.
Cũng như các em học sinh sẽ ủng hộ với các cái chủ trương của quận cũng như của ngành.
Để sang một cái ngôi trường mới mà tất cả các trường trên địa bàn quận thì đều là rất là đẹp.
Được khang trang, cơ sở vật chất thiết bị đầy đủ và thiết bị dạy học rất là hiện đại.
Có thể nói.
Những năm gần đây, do tốc độ đô thị hóa nhanh khiến cho áp lực sĩ số học sinh đè nặng lên các trường học trên địa bàn đông dân cư.
Giải pháp xây thêm trường học, mở thêm lớp học đã được các cơ quan chức năng triển khai.
Tuy nhiên, về phía các bậc phụ huynh cần ủng hộ chủ trương điều chỉnh tuyến tuyển sinh để câu chuyện quá tải sĩ số không còn là vấn đề nóng.